Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ vẫn phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng nhẹ.
Với mức nhiệt giao động là từ 19 đến 30 độ, trời chỉ se lạnh về đêm và sáng.
Riêng vùng núi có nơi rét nhẹ. Sau đó từ ngày 13 khi mà khối không khí lạnh được tăng cường yếu.
Thì nền nhiệt sẽ giảm đôi chút.
Còn tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới đều phổ biến là ít mưa.
Và mức nhiệt giao động là từ 19 cho đến 30 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Đáng lưu ý chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chủ động giảm tốc độ khi mà lưu thông để đảm bảo an toàn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới chịu ảnh hưởng của đới gió đông bắc có cường độ yếu.
Nên mưa xuất hiện mang tính chất địa phương vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì có nắng gián đoạn với mức nhiệt giao động là từ 19 cho đến 30 độ.
Sang ngày 13, khi mà gió đông bắc gia tăng đôi chút về cường độ thì mưa có xu hướng tăng nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa rông vài nơi.
Ban ngày trời nắng với mức nhiệt giao động là từ 21 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 13 thì mưa rông tại đây cũng có xu hướng gia tăng cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Tại khu vực Tây Nguyên hầu như là không mưa, riêng phần phía Nam Tây Nguyên đêm có mưa vài nơi.
Nhưng vẫn cần đề phòng, đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Còn ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt là từ 17.
Đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt là từ 22 đến 32 độ.